Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang truy bắt hai đối tượng có biểu hiện ngáo đá, đã dùng dao uy hiếp tài xế xe khách để xin đều rồi bất ngờ giật ví tiền bỏ chạy.
Sự việc này xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua địa phận của phường Long Bình, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Theo điều tra ban đầu, vào lúc 18 h ngày 6 tháng 7, xe khách mang biển kiểm soát 60B 04258 lưu thông trên tuyến quốc lộ 1A hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Bình Thuận.
Khi chiếc xe vừa đi qua xã Tự Ngã Tư Tam Hiệp, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa thì có hai thanh niên chưa rõ lai lịch đi xe máy chạy sát bên.
Sau đó một trong hai thanh niên đã dùng vật cứng đập vào cửa kính làm vỡ kính.
Tài xế xe khách vội dừng xe gần với khu vực cây xăng Suối Linh.
Thì một trong hai thanh niên cầm hung khí lên xe uy hiếp xin đều số tiền.
Do thấy đối tượng cầm hung khí nên tài xế định rút ví tiền ra đưa thì đối tượng đã giật chiếc ví rồi bỏ chạy xuống xe tẩu thoát vào đường Trần Quốc Toản, phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa tẩu thoát.
Qua điều tra, công an tp Biên Hòa xác định hai đối tượng nói trên có biểu hiện ngáo đá. Vụ việc đang được công an tp Biên Hòa tiếp tục điều tra.
Liên quan tới vụ án gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 20 tháng 6.
Năm 2018, trên địa bàn xã Trưng Trắc, huyện Văn Lâm, Tòa án Nhân dân tỉnh Hưng Yên vừa mở phiên tòa phúc thẩm xét xử 5 trong tổng số 8 bị cáo.
Trước đó, trong phiên tòa sơ thẩm vào ngày 2 tháng 4 năm 2019, Tòa Nhân dân huyện Văn Lâm đã tuyên phạt từ 3 năm 6 tháng đến 4 năm 6 tháng tù đối với 8 bị cáo.
Tuy nhiên, sau phiên tòa sơ thẩm đã có 5 bị cáo gồm Nguyễn Thị Xuân, Nguyễn Văn Biên, Trịnh Văn Bầu, Nguyễn Anh Quân và Nguyễn Đình Báo đã có đơn kháng cáo xin giảm án.
Theo cáo trạng, vào ngày 19 tháng 6 năm 2018, tại địa bàn huyện Yên Mỹ đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông khiến hai nữ sinh tử vong.
Tuy nhiên, gia đình của nạn nhân Nguyễn Thị Trà nghi ngờ nguyên nhân cái chết của Trà là do bị người khác sát hại, nên trong khoảng thời gian từ 15 h ngày 20 tháng 6 năm 2018 đến 5 h 30 phút ngày 21 tháng 6 năm 2018.
Chín đối tượng gồm Nguyễn Thị Xuân, Nguyễn Văn Biên, Trịnh Văn Bầu, Nguyễn Đình Báo, Đào Văn Vũ, Nguyễn Thị Huế.
Nguyễn Anh Quân, Nguyễn Văn Trung, Vũ Văn Tiến cùng với một số đối tượng quá khích đã đưa thi thể của nạn nhân Trà di chuyển từ cầu Yên Phú, huyện Yên Mỹ đến khu vực ngã tư khu công nghiệp Phố Nối A, địa bàn huyện Văn Lâm, gây mất an ninh trật tự, ùn tắc giao thông nghiêm trọng trên tuyến quốc lộ 5A.
Kết thúc phiên tòa, xét thấy hành vi phạm tội của các bị cáo là nghiêm trọng, hội đồng xét xử đã giữ nguyên mức phạt đối với lại 8 bị cáo tại phiên tòa sơ thẩm.
Sau một thời gian lập kế hoạch đấu tranh vào rạng sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Kạn chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng đã bất ngờ đột kích vào quán karaoke Hồng Kông trên đường Nguyễn Văn Tổ thuộc xã Nông Thượng, thành phố Bắc Kạn do Lê Bá Nghĩa quản lý.
Tại đây, lực lượng công an đã bắt quả tang được nhiều đối tượng trong các phòng hát đang sử dụng ma túy trái phép, thu giữ nhiều gói nhỏ ketamin.
Tại quầy bar, lực lượng chức năng cũng đã phát hiện.
Đối tượng nam nữ đang bay lắc.
Ngay trong đêm, lực lượng chức năng đã đưa 47 người về cơ quan công an để tiến hành điều tra.
Qua kiểm tra nhanh và phát hiện hai đối tượng nữ và 20 đối tượng nam dương tính với chất ma túy.
Đấu tranh khai thác, đối tượng La Quang Duy, 26 tuổi, trú tại tổ 6.
Phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn thừa nhận số ma túy bị thu giữ là của mình.
Công an tỉnh và giám đốc công an tỉnh đã thưởng nóng cho lực lượng cảnh sát hình sự 10 triệu đồng.
Chiều nay tại thành phố Đà Nẵng.
Đã xảy ra một vụ cháy rừng tại khu vực rừng tự nhiên thuộc tổ 73.
Khu dân cư Thanh Vinh, phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu.
Do vụ cháy rừng xảy ra tại khu vực đồi dốc hiểm trở.
Nên các lực lượng đã gặp nhiều khó khăn trong công tác chữa cháy.
Ngay sau khi phát hiện vụ cháy.
Chính quyền địa phương đã huy động các lực lượng phòng cháy chữa cháy.
Dân quân, quân đội, kiểm lâm cùng tham gia chữa cháy.
Đến 15 giờ cùng ngày, vụ cháy cơ bản được khống chế.
Không để cháy lan ra khu vực nhà dân lân cận.
Ghi nhận tại hiện trường, do vụ cháy xuất phát tại khu vực giữa sườn đồi dốc cao.
Lan rộng ra khu vực rừng già.
Nên các lực lượng đã gặp nhiều khó khăn trong công tác chữa cháy.
Vụ cháy đã gây thiệt hại hơn 2 hectare rừng tự nhiên.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, tại Bình Định.
Thời gian gần đây, tình trạng cháy xe ô tô diễn biến khá bất thường.
Tuy không gây thương vong.
Song những thiệt hại về tài sản rất lớn đã gây tâm lý bất an cho người dân.
Phản ánh của phóng viên INTV.
Vào lúc 6 h 45 phút ngày 23 tháng 5 năm
Tại huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định.
Chiếc xe container mang biển kiểm soát 77C 10499 kéo rơ móc của anh Nguyễn Minh Thành.
Khi đang đỗ thì bất ngờ bốc cháy.
Do gió mạnh, ngọn lửa ngùn ngụt lan sang nhiều đống rơm ở khu vực này.
Khiến việc cứu chữa càng thêm khó khăn.
Dù cơ quan chức năng và người dân đã hết sức nỗ lực.
Xong khi ngọn lửa được dập tắt thì chiếc xe chỉ còn lại một đống sắt vụn. Dạ, lúc đó thì khoảng 6 giờ là em có dậy xong là em nổ máy xe lên để chuẩn bị đi bốc hàng á. Sau em nổ khoảng 10 phút là em vào nhà. Vào nhà em lấy đồ đạc sửa soạn ra, mà trong khi ra thì em có thấy là giữa cái bình trên.
Xe chỗ đó là nó có phát hiện là có bốc cháy lên. Trong khi đó em cũng hút cát lấy nước em tạt mà cuối cùng không được. Sau đó người dân qua lại thấy cũng cùng nhau hỗ trợ.
Hỗ trợ mà do ngọn lửa bốc cháy nhanh quá thì không thể mà cứu chữa cháy được.
Còn đây là vụ cháy một chiếc xe container khác xảy ra giữa cầu đen.
Thuộc địa bàn thành phố Quy Nhơn cách đây chưa lâu.
Chiếc xe vừa bỏ răm gỗ ở cảng Quy Nhơn.
Đang lưu thông về hướng ngoại thành Quy Nhơn.
Thì tài xế nghe mùi khét, nhìn qua kính chiếu hậu.
Phát hiện khói bốc nghi ngút từ phía sau.
May mắn tài xế kịp thời bỏ chạy trước khi bình nhiên liệu phát nổ.
nên không xảy ra thương vong.
Vụ cháy đã thiêu dụi toàn bộ cabin chiếc container.
và một số tài sản của tài xế, thiệt hại khoảng 400 triệu đồng. Các cái vụ cháy xe này hầu hết là trên các cái tuyến đường của.

Theo thống kê, từ đầu năm 2019 đến nay, địa bàn tỉnh Bình Định đã xảy ra 10 vụ cháy xe ô tô.
Thiệt hại ước tính hơn 20 tỷ đồng.
So với cả năm 2018 tăng gần gấp đôi.
Không ít trường hợp ô tô bốc cháy khi đang lưu thông.
Đang dừng đỗ có liên quan đến sự cố về hệ thống điện trên xe.
Qua nắm tình hình ở các cơ sở sửa chữa ô tô được biết, thực tế là có không ít chủ phương tiện.
Đã tự ý gắn thêm nhiều thiết bị điện, đèn chiếu sáng, vượt quá khả năng chịu tải của đường dây, lâu ngày dẫn đến sự cố. Theo nguyên nhân mà mình xe trên đường cháy là do là tình hình là chập điện do bắt.
thực tế là có không ít chủ phương tiện đã tự ý gắn thêm
nhiều thiết bị điện đèn chiếu sáng

Pháp ngăn ngừa, đặc biệt là làm rõ nguyên nhân sự cố.
Đồng thời tiêu độc khử trùng, khống chế dập dịch. Sở Nông nghiệp và Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Vừa có văn bản yêu cầu các trường có kế hoạch.
Nếu ôn tập văn hóa phụ đạo học sinh yếu kém.
Dạy thêm và học thêm.
Thì phải được triển khai sau ngày 1 tháng 8 năm 2020.
Văn bản yêu cầu các đơn vị thực hiện 6 vấn đề.
Trong đó văn bản nêu rõ.
Phòng Giáo dục và Đào tạo quận, huyện, thị xã.
Chỉ đạo các trường thực hiện nghiêm túc các văn bản hướng dẫn.
Về công tác tuyển sinh vào các trường mầm non.
lớp một lớp sáu năm học hai nghìn mười chín hai nghìn mười chín
Phổ biến cho phụ huynh hướng dẫn học sinh.
Tham gia các hoạt động giáo dục vui chơi.
Trong thời gian nghỉ hè đúng quy định.
Sao cho an toàn và thiết thực.
Ngoài ra, văn bản cũng quy định các trường.
Lập kế hoạch ôn tập văn hóa.
Phân công cán bộ giáo viên tham gia giảng dạy.
Bồi dưỡng cho các đối tượng học sinh yếu kém.
Có nhu cầu được phụ đạo, quản lý chặt chẽ.
Việc dạy học thêm của các cán bộ giáo viên.
Thuộc đơn vị theo đúng quy định.
Về dạy thêm học thêm trong nhà trường.
Đã được ban hành.
Thời gian bắt đầu triển khai ôn tập văn hóa.
Và phụ đạo học sinh yếu kém dạy thêm học thêm.
Chỉ được tổ chức sau ngày 1 tháng 8.
Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Sẽ xử lý nghiêm đối với những tập thể cá nhân.
Chỉ đạo việc tựu trường không đúng.
Thời gian quy định để xảy ra.
Các hiện tượng tiêu cực trong việc tổ chức.
Các hoạt động hè cho học sinh, tổ chức dạy học.
Trước chương trình dạy thêm, học thêm.
Trái quy định.
Tiếp tục các hoạt động chiến dịch thanh niên.
tình nguyện hè năm hai nghìn mười chín
Kỷ niệm 20 năm chiến dịch thanh niên tình nguyện hè.
Hướng tới kỷ niệm 74 năm Cách mạng tháng 8.
Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Trong hai ngày mùng 4 và mùng 5 tháng 7.
Đoàn Thanh niên Bộ Công an và tỉnh đoàn Nghệ An.
Phối hợp tổ chức các hoạt động tuyên truyền.
Phổ biến pháp luật, tình nguyện.
Vì cuộc sống cộng đồng tại huyện miền núi.
Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Bản Phá Lõm, xã Tam Hợp.
Hiện có 117 hộ đồng bào dân tộc Mông sinh sống.
Đời sống của nhân dân còn gặp nhiều khó khăn.
Tại đây, ban tổ chức chương trình.
Chiến dịch thanh niên tình nguyện hè.
Đã khánh thành một khu vui chơi.
Cho thanh thiếu niên tại Ủy ban nhân dân xã Tam Hợp.
Bàn giao hai mô hình phát triển kinh tế.
Vườn cây ăn quả cho hai hộ dân.
Tại xã Tam Hợp và xã Tam Quang.
Hỗ trợ kinh phí xây dựng.
Các căn nhà tình nghĩa với trị giá.
50 triệu đồng một căn.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao tặng.
Nhiều phần quà ý nghĩa khác cho các em học sinh nghèo nơi đây.
Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Nghệ An.
Cũng đã phối hợp với Đoàn Thanh niên Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Tổ chức tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Bằng hình thức sân khấu hóa.
Với các vở kịch ngắn.
Đã truyền tải nhiều thông tin ý nghĩa.
Về phòng chống tội phạm mua bán người.
Tội phạm ma túy cho bà con dân bản.
Trong tuần qua, tại buổi tiếp đoàn đại biểu cấp cao.
Cơ quan điều tra Liên bang Hoa Kỳ.
Do ngài Phó Giám đốc David Bodick.
Làm trưởng đoàn.
Sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Đề nghị thời gian tới.
Hai bên cùng nhau thiết lập, củng cố, hoàn thiện.
Các cơ chế hợp tác lâu dài.
và trực tiếp giữa các cơ quan thực thi pháp luật.
Để phối hợp triển khai thực hiện có hiệu quả.
Thúc đẩy đàm phán, ký các văn bản.
Tạo khuôn khổ hợp tác tư pháp hình sự.
Như Hiệp định Tương trợ tư pháp về hình sự.
Hiệp định dẫn độ.
Đồng thời tăng cường trao đổi, tiếp nhận.
Xử lý thông tin tội phạm giữa văn phòng Interpol Việt Nam.
Và Cơ quan điều tra Liên bang Hoa Kỳ.
Đặc biệt là trao đổi về phương thức.
Thủ đoạn tội phạm mới nổi.
Nhằm phục vụ công tác dự báo.
Trong phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại hội nghị tổng kết một số chuyên đề.
Của lực lượng cảnh sát hình sự.
và sơ kết công tác đấu tranh phòng chống tội phạm hình sự.
6 tháng đầu năm 2019.
Diễn ra trong tuần.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị lực lượng cảnh sát hình sự toàn quốc.
Cần quán triệt thực hiện tốt chỉ đạo.
Của Thủ tướng Chính phủ và của lãnh đạo Bộ Công an.
tại hội nghị sơ kết sáu tháng đầu năm hai nghìn mười chín
2019. Bên cạnh đó,
Đồng chí Bộ trưởng cũng yêu cầu.
Lực lượng cảnh sát hình sự cần tăng cường công tác.
Giáo dục chính trị tư tưởng, xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng, quán triệt cho đội ngũ cán bộ.
Chiến sĩ nhận thức rõ tình hình.
yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Không để xảy ra sai phạm, tiêu cực.
Bộ trưởng Tô Lâm đặc biệt nhấn mạnh.
Lực lượng cảnh sát hình sự phải thực hiện tốt quan điểm.
Phòng ngừa tội phạm là chính.
Công tác phòng ngừa phải thực chất, có trọng tâm, trọng điểm.
Chính làm hình thức, làm theo phong trào.
Đồng thời chủ động tích cực tấn công.
Trấn áp tội phạm, quyết tâm thực hiện mục tiêu.
Giảm ít nhất 3% số vụ phạm pháp hình sự.
so với năm 2018.
Cũng trong tuần qua.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị triển khai.
thực hiện chỉ thị số mười hai
12 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tăng cường phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm.
Và vi phạm pháp luật liên quan đến hoạt động tín dụng đen.
Sơ kết công tác triển khai thực hiện đề án 2.
Về phòng chống tội phạm có tổ chức.
Tội phạm xuyên quốc gia.
Tội phạm mua bán người.
Trong 6 tháng đầu năm 2019.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Cần rà soát, đánh giá lại các địa bàn.
Xây dựng phương án, kế hoạch tổng thể.
Đấu tranh với tội phạm có tổ chức.
Tội phạm mua bán người xuyên quốc gia.
Kiên quyết không để tội phạm hoạt động lộng hành.
Tiếp tục đẩy mạnh hợp tác quốc tế.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Chủ động phát hiện, ngăn chặn từ xa, từ sớm.
Các đường dây, tổ chức, băng nhóm đối tượng.
Phạm tội xâm nhập vào Việt Nam.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Sơ kết công tác đảm bảo an ninh mạng.
và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
6 tháng đầu năm 2019.
Diễn ra trong tuần.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an yêu cầu.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao.
Cần phát huy hiệu quả vai trò tham mưu.
Cho Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Các chủ trương, chính sách, pháp luật.
Về bảo đảm an ninh mạng và phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao.
Nâng cao hơn nữa hiệu quả các công tác nghiệp vụ.
Chủ động phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn kịp thời.
Các âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực.
Thù địch trên không gian mạng, tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao, bảo vệ an ninh.
An toàn thông tin mạng cho hệ thống thông tin.
Xây dựng, triển khai thực hiện các đề án.
Nâng cao tiềm lực của lực lượng an ninh mạng.
và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Vừa qua, trong khuôn khổ.
Chuyến thăm và làm việc tại Hợp Chúng Quốc Hoa Kỳ.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam.
Đã có bài trình bày về giải pháp.
Cung cấp hiệu quả dịch vụ công dân.
Với mô hình áp dụng quản lý, phát triển.
Thành phố thông minh để đảm bảo các chỉ số.
An sinh, an ninh, an toàn.
và phúc lợi trước sự tác động của ngành công nghiệp 4.0.
Tại hội nghị quốc tế cấp chính phủ.
về trí tuệ nhân tạo được tổ chức.
Tại trung tâm Roland Rega.
và thương mại thế giới.
Bài trình bày đã đưa ra định hướng chiến lược phát triển.
Quản lý AI cho mô hình phát triển.
Thành phố thông minh, những nội dung được.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề cập đã thu hút.
Sự quan tâm của nhiều đại biểu tham dự hội nghị.
Và trên cơ sở đó mở ra hướng hợp tác.
Đầy triển vọng về công nghệ AI.
giữa Việt Nam và quốc tế.
Cũng trong tuần qua, phát biểu chỉ đạo.
Các nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị Cục Đối ngoại.
Bộ Công an chủ động nắm tình hình.
Đánh giá, phân tích, đưa ra dự báo.
Chiến lược kịp thời, tăng cường công tác.
Phối hợp với các nước tổ chức tốt công tác.
Phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
Đẩy mạnh công tác thông tin, tuyên truyền đối ngoại.
Tạo sự đồng thuận trong dư luận xã hội và quốc tế.
Về chủ trương hội nhập quốc tế.
Trong lĩnh vực an ninh trật tự. Đồng thời.
Nâng cao trình độ chuyên môn, nghiệp vụ, ngoại ngữ.
Cho cán bộ chiến sĩ nhằm đáp ứng yêu cầu.
Nhiệm vụ công tác được giao.
Phát biểu tại hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
và triển khai nhiệm vụ công tác sáu tháng cuối năm hai nghìn mười chín
Của Cục Cảnh sát Quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng diễn ra trong tuần.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu Cục Cảnh sát quản lý trại giam.
Cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng, chủ động tích cực phối hợp.
Với các cơ quan đơn vị chức năng.
Đề xuất hoàn thiện hệ thống pháp luật về thi hành án hình sự.
Tiếp tục nâng cao các biện pháp công tác nghiệp vụ.
Quản lý chặt chẽ các loại đối tượng.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn các cơ sở giam giữ.
Kịp thời xử lý có hiệu quả.
Các tình huống đột xuất bất ngờ có thể xảy ra.
Trong tuần qua, phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Về cải tiến, hiệu chỉnh thiết kế mẫu.
Các công trình giam giữ do Bộ Công an quản lý.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đề nghị Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại.
Tiếp thu, hiệu chỉnh và hoàn thiện.
Các mẫu công trình giam giữ.
Theo ý kiến trực tiếp của các đại biểu, lãnh đạo bộ.
Với yêu cầu phải phù hợp với điều kiện.
hoàn cảnh cụ thể của từng đơn vị, địa phương.
Đảm bảo ngân sách.
Đồng thời có thông báo cụ thể.
Và hướng dẫn công an các đơn vị địa phương.
Áp dụng làm cơ sở triển khai.
Lập thủ tục đầu tư, tổ chức triển khai xây dựng.
Kịp thời các dự án được lãnh đạo bộ.
Phê duyệt đầu tư.